Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. 6 bị can bị khởi tố gồm Phạm Văn Hà, 51 tuổi, nguyên giám đốc, Phạm Cao Nghĩa, 56 tuổi, cùng Đỗ Quang Hưng, 45 tuổi, phó giám đốc.
Phạm Phú Mỹ, 51 tuổi, trưởng phòng trắc địa địa chất.
Nguyễn Kiên Cường, 37 tuổi, trưởng phòng kỹ thuật sản xuất.
Và Nguyễn Thị Thanh Bình, 43 tuổi, Phó trưởng phòng kế toán, Công ty Cổ phần Than Tây Nam Đá Mài.
Trong 6 bị can nêu trên, cơ quan cảnh sát điều tra đã thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Phạm Văn Hà, Đỗ Quang Hưng và Nguyễn Kiên Cường.
Ba bị can còn lại bị áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú.
Các quyết định và lệnh đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Được biết, hành vi của các bị can trong 2 năm vừa qua đã nâng khống cung độ vận chuyển đất đá.
Qua đó lập khống chứng từ để Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam quyết toán khoảng 95 tỷ đồng.
Một phần số tiền này đưa vào quỹ lương của công ty để ăn chia theo chức danh.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an làm rõ hành vi gian dối.
Và việc sử dụng số tiền nêu trên của các bị can.
Người có liên quan.